Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Brazil, ngày 22 tháng 4 theo giờ địa phương.
Đoàn đại biểu do Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu dẫn đầu đã đến chào xã giao.
Phó Tổng thống Brazil Hamilton Mourão.
Phó Tổng thống Mourão bày tỏ hy vọng hai bên sẽ thúc đẩy đầu tư hai chiều.
Đa dạng hóa mặt hàng của hai nước.
Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu khẳng định Brazil luôn là đối tác quan trọng hàng đầu.
Của Việt Nam tại khu vực Mỹ Latin và bày tỏ cảm ơn Brazil đã ủng hộ Việt Nam.
ứng cử ủy viên không thường trực hội đồng bảo an liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Đoàn đại biểu Quốc hội cũng đã đến thăm và nói chuyện tại Đại sứ quán Việt Nam tại Brazil.